Còn tại Thái Nguyên, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Võ Nhai.
Tại buổi tiếp xúc, đánh giá cao những thành công của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, cử tri huyện Võ Nhai nêu rõ, những đổi mới của kỳ họp lần này đã thực sự mang đến sinh khí mới trên nghị trường, những mong mỏi của cử tri cơ bản đều được phản ánh.
Cử tri bày tỏ sự tin tưởng vào Quốc hội khóa 14 và mong muốn Quốc hội quan tâm nhiều hơn nữa đến chính sách, chế độ thương bệnh binh và người bị nhiễm chất độc da cam dioxin.
Đồng chí Phạm Bình Minh đã tiếp thu những ý kiến của cử tri để truyền tải đến Quốc hội và các cấp, ngành chức năng xem xét giải quyết.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã đến thăm và tặng quà cho thầy và trò trường phổ thông dân tộc nội trú Nguyễn Bỉnh Khiêm ở huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Trong phần tin tiếp theo, hôm nay mùng 5 tháng 12, xổ số điện toán Vietlott chính thức được mở bán tại Hà Nội.
Quảng Ngãi nâng cao chất lượng giáo dục miền núi.
Nhưng tính tới thời điểm này thì với 5 giải độc đắc đã trúng và trao giải, trị giá hàng trăm tỷ đồng.
Sản phẩm xổ số tự chọn số điện toán của công ty xổ số điện toán Việt Nam Vietlott đã tạo nên hiện tượng sốt trên thị trường xổ số Việt Nam.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí đa dạng của người dân và tạo giá trị tốt hơn cho xã hội.
Ngày hôm nay, xổ số điện toán Vietlott chính thức xuất hiện tại Hà Nội.
Vậy không khí đón nhận của một bộ phận người dân như thế nào trong ngày đầu tiên mở bán tại Hà Nội?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau mà nhóm phóng viên truyền hình nhân dân chúng tôi vừa thực hiện ngay sau đây.
Có mặt từ 9 giờ sáng tại một điểm bán vé trên đường Kim Giang, Hoàng Mai, Hà Nội.
Nếu sau quá trình xem xét, Tòa án tối cao vẫn giữ nguyên phán quyết mà Tòa thượng thẩm đã tuyên, thì về mặt lý thuyết, Quốc hội Anh có thể tạm thời đóng băng Brexit do đa số nghị sĩ ủng hộ việc Anh ở lại EU trong cuộc trưng cầu ý dân hồi giữa tháng 6.
Ngược lại, nếu chiến thắng trong vụ việc này, Thủ tướng Theresa May có thể kích hoạt điều khoản 50 Hiệp ước Lisbon vào cuối tháng 3 năm tới để bắt đầu tiến trình Brexit.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của kênh truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị.